Nhà chức trách Brazil đã phải điều một đội phá bom tới sân bay ở thủ đô Brasilia sau khi phát hiện một gói hàng khả nghi.
Cảnh sát liên bang Brazil đã từ chối cung cấp thêm thông tin về gói hàng nói trên, cũng như là liệu có thuốc nổ ở bên trong hay không.
Được biết, vụ việc diễn ra trong bối cảnh cựu Tổng thống Brazil Lula da Silva chuẩn bị trở lại chính trường sau vài ngày tới.
Hiện nhà chức trách đang tiến hành điều tra, làm rõ nguồn gốc của gói hàng nói trên.